Hôm nay 28 tháng 11, bảo tàng lâu đời nhất ở Australia sẽ mở cửa đón khách trở lại sau 15 tháng trùng tu.
Trong khuôn khổ một dự án trị giá khoảng 42,5 triệu đô la Mỹ.
Theo chính quyền bang New South Wales của Australia, sau khi được trùng tu.
Bảo tàng Australia tọa lạc ở trung tâm thành phố Sydney thuộc bang này.
Được mở rộng thêm 3.000 m hai không gian công cộng nhờ tận dụng khu vực sân sau của bảo tàng.
Thủ hiến bang nêu rõ, việc công trình cấp thế giới này được nâng cấp tại chính nơi tọa lạc.
Ở trung tâm thành phố Sydney là hoàn toàn phù hợp.
Sau khi được nâng cấp, bảo tàng Australia có thêm các cơ sở mang tính giáo dục.
Một cửa hàng mới và quán cà phê thứ hai.